Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp, trong những ngày tới, mực nước nhiều nơi ở trong tỉnh sẽ ở mức báo động 2.
Để chủ động ứng phó, hiện nhiều nhà vườn ở huyện Lai Vung đang khẩn trương thực hiện nhiều giải pháp ngăn lũ.
Triều cường dâng kết hợp con nước đầu tháng 7 âm lịch vừa qua làm cho mực nước lên nhanh và cao.
Khiến nhiều địa phương trồng cây có múi trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp bị nước lũ đe dọa.
Có khu vực nước tràn bờ khiến nhiều nhà vườn lo lắng.
Để thủ nước tới thì mấy tôi bỏ lên có thể là cao 5 tấc.
Thì nếu nước tới mà lên cỡ 2-3 tấc thì cũng không sao.
Thì đó bà con cũng an tâm rồi.
Còn tại tiểu vùng thuộc ấp Long Hưng 1, xã Long Hậu với trên 9 hectare trồng cam và quýt đường.
Mọi công tác chuẩn bị để ứng phó với lũ lớn đã được nhà vườn ở nơi đây sẵn sàng.
Những cái thành viên ban chỉ đạo là xuống trực tiếp.
Từng cái địa bàn phụ trách ở các cái xã đó rồi.
Các xã thì cũng chỉ đạo cho cái ban sản xuất của các cái ấp đó thì kiểm tra thường xuyên các cái đê bao. Rồi.
Bà con thì hiện nay cũng vận động là chằng néo nhà cửa, phòng chống lụt bão thiên tai.
Rồi thực hiện các công việc tại chỗ theo tinh thần chỉ đạo chung của tỉnh.
Nói chung là hiện nay thì.
Các cái công việc là chúng ta chuẩn bị rất là tốt.
Với trên 5.500 hectare vườn cây có múi cho hiệu quả kinh tế cao, nguồn vốn đầu tư khá lớn.
Do đó, hiện nay địa phương cùng người dân Lai Vung đang tập trung cao độ.
Chuẩn bị nhiều phương án để kịp thời ứng phó với lũ lớn.
Quyết tâm bảo vệ an toàn vườn cây ăn trái trong mùa lũ năm nay.